Liên quan đến sự cố vỡ đập bãi thải Gibbs của công ty cổ phần DAP số 2 Lào Cai Vinachem.
Sau khi điều tra và làm rõ nguyên nhân xảy ra sự cố.
Ubnd tỉnh Lào Cai đã ra quyết định xử phạt 560 triệu đồng đối với công ty này.
Bên cạnh đó, thì Ủy ban nhân dân tỉnh cũng quyết định truy thu phí bảo vệ môi trường với tổng số tiền là 121 triệu đồng.
Theo đó, công ty cổ phần DAP số 2 Vinachem, địa chỉ trụ sở chính.
Khu công nghiệp Tằng Lỏng, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai bị phạt 560 triệu đồng vì hành vi.
Gây sự cố vỡ đập bãi thải zip chảy ra môi trường với số lượng nước thải 45.
Và không thực hiện đúng các nội dung yêu cầu trong kết luận kiểm tra thanh tra.
Về bảo vệ môi trường của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai xử phạt có tình tiết tăng nặng được áp dụng là do vi phạm hành chính có quy mô lớn.
Gây thiệt hại đến tài sản, đời sống và sản xuất của nhiều hộ dân.
Ngoài số tiền phạt, công ty cổ phần DAP số 2 cũng được yêu cầu nộp tiền phí nước thải tràn ra ngoài môi trường.
Với số tiền là 122 triệu 500 nghìn đồng.
Chi trả kinh phí bồi thường thiệt hại cho người dân và các đơn vị tham gia hỗ trợ ứng cứu sự cố theo quy định.